Từ đầu năm đến nay, tỉnh Ninh Bình đã xuất hiện 6 ổ dịch cúm gia cầm H5N6.
Buộc tiêu hủy trên 8.500 con gia cầm. Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh.
Tỉnh Ninh Bình đang tập trung triển khai nhiều giải pháp nhằm ngăn chặn sự lây lan trên diện rộng.
Yên Mô là một trong những huyện có tổng đàn gia cầm lớn của tỉnh Ninh Bình với hơn 705.000 con.
Trong tháng 4, trên địa bàn huyện đã xuất hiện 3 ổ dịch cúm gia cầm H5N6 tại xã Yên Đồng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm tại địa phương.
Thời gian qua, gia đình bà Nguyễn Thị Liên đã chủ động thực hiện các biện pháp nhằm phòng chống dịch cúm gia cầm. Tôi cũng làm theo như là hướng dẫn của bên thú y là cứ 2 tuần một lần là tôi rắc vôi, là phun thuốc khử trùng, rồi là gia đình tôi cũng làm vệ sinh sạch sẽ cho đàn gia súc gia cầm.
Tỉnh Ninh Bình hiện có trên 4,2 triệu con da cầm.
Nhằm chủ động phòng chống dịch cúm gia cầm.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Ninh Bình đã đẩy mạnh tiến độ tiêm phòng cho đàn gia cầm.
Đến nay, tỷ lệ tiêm phòng vụ xuân hè cho gia cầm tại tỉnh đã đạt gần 90%.
Trong thời gian tới thì trước hết là khuyến cáo tuyên truyền để khuyến cáo bà con tổ chức cách ly.
Không bán chạy, phát hiện gia cầm ốm.
Không bán chạy gia cầm ra khỏi cái khu vực, báo cho chính quyền cũng như là cơ quan chuyên môn biết.
Để có những cái phương pháp để phòng chống dịch có hiệu quả.
Và đồng thời là chúng ta chấp hành nghiêm cái việc phun khử trùng tiêu độc cũng như là tiêm phòng.
Cho cái đàn gia cầm mình đảm bảo cái an toàn dịch bệnh.
Ngành chăn nuôi và thú y tỉnh Ninh Bình cũng đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sớm phê duyệt kinh phí phòng chống dịch bệnh hàng năm.
Vì trình tự thủ tục đấu thầu mua vaccine kéo dài.
Diễn biến thời tiết dịch bệnh ngày càng phức tạp.